Và trong ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận 20 ca dương tính với SARS-CoV-2 đều có liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Để sớm ngăn chặn được dịch bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội hỗ trợ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Địa điểm cách ly y tế cho người nhà, người bệnh và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Công tác chuyên môn điều trị chăm sóc cho người bệnh. Sở Y tế Hà Nội tiếp tục chỉ đạo hỗ trợ công tác xét nghiệm và các biện pháp phòng chống dịch khác cho Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.